Công an huyện Krông Anna phối hợp với các phòng nghiệp vụ công an tỉnh Đắk Lắk cho biết.
Đã làm rõ được các đối tượng tham gia vụ phá rừng đặc dụng Nam Ca xảy ra hồi đầu tháng 12 vừa qua.
Theo đó, cơ quan công an đã làm rõ được 7 đối tượng tham gia vụ phá rừng.
Tại cơ quan công an, đối tượng Trần Văn Ánh sinh năm 1978, trú tại xã Bình Hòa, huyện Krông Anna.
Một trong bảy đối tượng tham gia phá rừng khai nhận, lúc đầu vào rừng với mục đích cưa cây lấy phản về dùng.
Nhưng sau đó có người đặt hàng nên tiếp tục cưa gỗ để bán.
Ngoài khối lượng gỗ tại rừng, cơ quan công an còn thu giữ hai máy tời, ba cưa lốc và một con trâu kéo gỗ tại hiện trường.
Đồng thời, công an cũng thu giữ nhiều tấm phản, hộp gỗ không có giấy tờ hợp pháp.
Tại nhà một số người dân trên địa bàn huyện Krông Anna.
Công an huyện Krông Anna nhận định đây là vụ việc có tính chất nghiêm trọng, phức tạp.
Vụ việc có dấu hiệu của tội vi phạm các quy định về khai thác, bảo vệ rừng và quản lý lâm sản.
Quy định tại Điều 232 Bộ Luật Hình sự.